Liên tục từ đầu năm 2018 cho đến nay đã có tới 4 vụ bạo hành bác sĩ xảy ra trên cả nước, gây bức xúc trong dư luận.
Các vụ việc không chỉ gây tổn thương về mặt sức khỏe, tinh thần cho những người thầy thuốc, mà hành vi này còn gây cản trở, ảnh hưởng trực tiếp đến việc điều trị cho bệnh nhân.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho biết, việc siết chặt an ninh bệnh viện có sự kết hợp giữa các ngành là giải pháp cần thiết vào lúc này nhằm ngăn chặn tình trạng bạo hành bác sĩ tiếp diễn.
Từ năm 2010 đến hết năm 2017, trên cả nước có 22 vụ bạo hành nhân viên y tế do người nhà bệnh nhân.
Đặc biệt chỉ tính trong nửa đầu tháng 4 năm nay đã xảy ra tới 3 vụ bạo hành nhân viên y tế.
Mới nhất là vụ việc bác sĩ ở bệnh viện Sanh Pôn bị người nhà bệnh nhân đánh đập và lăng mạ.
Bộ trưởng Bộ Y tế mong muốn đề xuất các ban ngành cần vào cuộc một cách quyết liệt để đồng hành hỗ trợ ngành y tế giải quyết vấn đề nhức nhối này.
Chúng tôi cũng mong muốn đề nghị rằng các ban ngành, đặc biệt là ngành công an và chính quyền địa phương các cấp cần phải vào cuộc một cách quyết liệt để mà đồng hành, bảo vệ và hỗ trợ những ngành y tế và cán bộ y tế.
Và chúng tôi đã có nhiều cái văn bản cũng như đã có những nội dung ký kết với Bộ Công an.
Tuy nhiên sắp tới thì chúng tôi nghĩ cái giải pháp mà cụ thể thiết thực nhất là đề nghị rằng giữa các cái đơn vị y tế, sở y tế với công an của các tỉnh.
Là ký cái cam kết phối hợp, lập cái đường dây nóng để gọi bất cứ lúc nào khi mà có sự cố xảy ra ở trong bệnh viện đối với lực lượng cảnh sát cơ động số 113.
Thứ hai là chúng tôi cũng mong muốn lực lượng công an ở các cái địa bàn cần có công an cắm chốt tại bệnh viện và có một cái sự phối hợp chặt chẽ với công an địa bàn gần nhất tại bệnh viện.
Liên quan đến ý kiến cho rằng thái độ của các bác sĩ trong quá trình phục vụ bệnh nhân chưa được tốt.
Nên đã xảy ra mâu thuẫn giữa người nhà bệnh nhân và bác sĩ, dẫn tới việc các bác sĩ bị hành hung, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Dù là trong cái hoàn cảnh nào, nhưng mà nếu như ấy mà hành hung người đang thi hành công vụ mà lại đang chăm sóc sức khỏe cho mình, cho người nhà của mình thì đấy là vi phạm hình sự và cần phải xử lý nghiêm.
Còn những cái vấn đề thái độ đó là thuộc về cái đề án đổi mới thái độ phong cách, trách nhiệm.
Và của cán bộ y tế lại là một cái lĩnh vực khác. Chúng ta nếu mà đưa ra khái niệm ra thì hóa ra là đồng tình, bênh vực, và thậm chí là không phải bênh vực mà có ý rằng là chia sẻ với những cái người mà họ vi phạm luật hình sự.
Môi trường bệnh viện là nơi để điều trị cứu người, vì vậy việc siết chặt an ninh các bệnh viện không chỉ đảm bảo môi trường an toàn cho những người thầy thuốc thực hiện sứ mệnh của mình mà còn góp phần quan trọng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại